Theo thống kê của Tổng cục Phòng chống thiên tai, mưa rông, lốc, sét, mưa đá và xâm nhập mặn.
Là những hiện tượng thời tiết gây thiệt hại lớn nhất từ đầu năm đến nay.
Mùa rông lốc, mưa đá và xâm nhập mặn năm nay không tuân theo quy luật cũng là một trong những nguyên nhân gia tăng thiệt hại.
Mùa mưa ở Tây Nguyên, Nam Bộ năm nay đến muộn gần nửa tháng nhưng dữ dội ngay từ đầu.
Sét đánh, rông lốc, quật đổ cây cối làm chết người, ngập úng 4 ngày liên tiếp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ở phía Bắc, mưa rông bất thường ngay từ đầu năm, không tuân theo một quy luật nào.
Mưa đá rông lốc xuất hiện sớm ngay từ Tết Nguyên đán ở 14 tỉnh thành.
Chín đợt rông lốc mưa đá đã xảy ra trên diện rộng, cứ có rông là lại có mưa đá.
Kích cỡ của mưa đá to bất thường. Mưa đá lốc sét đã làm 28 người thiệt mạng, 6.000 ngôi nhà bị hư hỏng.
Năm tháng đầu năm nay, thiệt hại về nhà đã vượt xa tổng thiệt hại cả năm của 5 năm qua.
Xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long đã có mốc lịch sử mới.
Bắt đầu từ tháng 12 năm 2019, nhưng mùa mặn chỉ vừa mới kết thúc cách đây ít ngày.
Cao điểm mùa mặn kéo dài gấp đôi bình thường, ranh mặn 4 gram trên 1 lít, có nơi vào sâu tới 102 km.
6 trên 13 tỉnh thành phải công bố tình huống thiên tai khẩn cấp.